Ngày hôm nay ngày 22 tháng 2, sau khi tiếp nhận thông tin phản ánh trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Về việc một trường hợp giả bác sĩ vào làm việc tại khu điều trị ở tp hcm.
Bộ Y tế đã có văn bản khẩn yêu cầu xác minh và làm rõ thông tin phản ánh.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết đã nhận được phản ánh trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Về việc ông Nguyễn Quốc Khiêm giả bác sĩ vào làm việc tại một khu điều trị.
Ở trường Cao đẳng Điện lực tp hcm tại quận 12 tp hcm từ tháng 7 năm 2021.
Theo danh sách sinh viên tham gia hỗ trợ khu cách ly của Đại học Y Dược tp hcm.
Đặc biệt theo thông tin, bác sĩ giả này được giao phụ trách chính khu điều trị chuyển đổi.
Từ khu cách ly và ký các báo cáo chuẩn đoán, các văn bản chuyển tuyến.
Đồng thời xưng là bác sĩ của bệnh viện Chợ Rẫy.
Sau khi xem xét, Bộ Y tế, Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị Sở Y tế tp hcm.
Đại học Y Dược tp hcm, Bệnh viện Chợ Rẫy khẩn trương xác minh làm rõ thông tin trên phương tiện đại chúng.
Về trường hợp giả bác sĩ nêu trên, đồng thời xử lý vi phạm các quy định theo pháp luật hiện hành.